Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc, Chính phủ với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng.
Đánh giá, nhìn nhận lại năm 2019 cũng như những mục tiêu, nhiệm vụ cần hoàn thành trong năm 2020.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh, biểu dương những kết quả của Quốc hội.
Chính phủ, các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể, cộng đồng các doanh nghiệp, cán bộ, đảng viên, đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Trong năm 2019, đồng thời cũng giao nhiệm vụ năm 2020 phải đạt được nhiều thành tích và tiến bộ hơn so với năm 2018.
Bên cạnh những kết quả rất đáng ghi nhận, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã chỉ ra những thách thức cần phải vượt qua.
Đó là tăng trưởng chưa tương xứng với tiềm năng, chất lượng còn thấp, sức ép lạm phát còn lớn.
Tính tự chủ của nền kinh tế sẽ đáp ứng được yêu cầu của thời kỳ mới, kinh tế tư nhân trong nước.
Kinh tế có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài phát triển nhanh nhưng chưa thật sự lành mạnh và bền vững.
Công tác quản lý nhà nước về kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường còn nhiều bất cập gây bức xúc xã hội.
Về phương hướng nhiệm vụ trong năm 2020, bên cạnh các nhiệm vụ về phát triển kinh tế.
Củng cố quốc phòng, an ninh đối ngoại, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu các thành viên chính phủ.
Chính quyền các cấp cần quan tâm hơn nữa và có những chính sách biện pháp cụ thể, thiết thực và phù hợp hơn nữa.
Đối với việc phát triển văn hóa xã hội, xây dựng con người hài hòa với phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu trong năm hai nghìn hai mươi.
Đẩy mạnh đổi mới nội dung, phương thức lãnh đạo, chỉ đạo và lề lối làm việc của các cơ quan đơn vị.
Nhất là người đứng đầu theo đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý, năm 2020 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Năm cuối của nhiệm kỳ có ý nghĩa quyết định trong việc hoàn thành thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Năm tiến hành tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chính vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu các cấp ủy, chính quyền và toàn hệ thống chính trị cần khẩn trương.
Nghiêm túc quán triệt nghị quyết của Trung ương và chỉ thị của Bộ Chính trị, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, đáp ứng thật tốt các yêu cầu đã đề ra.
Với những thành tiệu đã đạt được trong năm 2019 và từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng sau hội nghị này, với niềm tin mới, khí thế mới, động lực mới.
Chính phủ và chính quyền các địa phương sẽ cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tiếp tục đoàn kết.
Phấn đấu với quyết tâm và nỗ lực cao hơn nữa, năng động sáng tạo hơn nữa để hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra cho năm 2020 và cả nhiệm kỳ khóa mười hai.
Góp phần xây dựng đất nước ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ hằng mong đợi.